Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nghệ An đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Văn Lâm sinh năm 1970, trú tại thành phố Vinh để điều tra về hành vi làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cùng ngày, Cơ quan An ninh điều tra Công an Nghệ An cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Lâm.
Trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan an ninh điều tra xác định từ năm 2017 đến nay.
Đối tượng Lâm thường xuyên sử dụng tài khoản Facebook Lâm Thời để chia sẻ, đăng tải nhiều bài viết, hình ảnh, video.
Có nội dung tuyên truyền xuyên tạc, nói xấu Đảng, chính quyền và nhiều cơ quan nhà nước.
Đồng thời kích động các tầng lớp nhân dân chống đảng nhà nước.
Tại cơ quan an ninh điều tra, Nguyễn Văn Lâm đã thừa nhận các nội dung trên Facebook lâm thời là của mình.
Đồng thời thừa nhận các hành vi vi phạm.